Tàu cá của ngư dân Quảng Trị đã cập cảng cá Cửa Việt, huyện Gio Linh, đưa khoảng 100 tấn cá bè quỵt lên bờ.
Đây là lần đầu tiên ngư dân huyện Gio Linh trúng đậm mẻ cá lớn và có giá trị kinh tế cao như vậy.
Theo đó, mẻ cá bè được gia đình ông Lê Hoàng đánh bắt tại khu vực gần đảo Cồn Cỏ, cách bờ khoảng 14 hải lý.
Cho đến thời điểm 11 giờ trưa ngày 12 tháng 3, gia đình ông đã huy động thêm các tàu bạn tiếp tục lấy cá ở ngoài khơi để đưa vào đất liền.
Dự kiến toàn bộ tàu cá sẽ cập cảng vào khoảng 5 giờ chiều cùng ngày.
Số lượng mẻ cá bè này ước chừng đạt gần 150 tấn, trong đó mỗi con cá nặng từ 5 đến 6 kg.
Với giá bán hiện nay khoảng 40.000 đồng một kg, ước tính mẻ cá bè của gia đình ông Lê Hoàng sẽ có giá trị lên tới 6 tỷ đồng.